Một thông tin chúng tôi vừa nhận được tại Công an huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Ngày hôm nay, ngày 9 tháng 10, công an huyện đang phối hợp cơ quan chức năng điều tra tung tích xác chết.
Chỉ còn bộ xương ở trong rừng do người dân vừa phát hiện.
Ông Trần Đình Hảo, 50 tuổi, cùng cháu ruột là Võ Thanh Hòa cùng ở thôn Đồng Vinh.
Xã Hành Nhân, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, trong lúc đi đốt ong lấy mật.
Tại khu vực rừng núi ngang thuộc thôn Lạc Sơn, xã Long Sơn, huyện Minh Long.
Thì phát hiện một xác chết chưa rõ danh tính đã bị phân hủy.
Xác chết chỉ còn bộ xương khô là nam giới, chết khoảng 7 đến 8 tháng trước.
Công an huyện Minh Long và công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và tiến hành điều tra làm rõ danh tính người chết.